Theo nguồn tin chính thức từ Thông tấn Quân sự Bộ Quốc phòng cho biết, trong quá trình điều tra mở rộng vụ án Đinh Ngọc Hệ, Bùi Văn Nga và đồng phạm về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai theo khoản 3 điều 229 và tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo khoản 3 điều 174 Bộ luật hình sự năm 2000.
Thực hiện ý kiến của Bộ Chính trị, Ban chỉ đạo 110 và Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương, chiều ngày 22 tháng 10, Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã phối hợp với Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đô đốc Nguyễn Văn Hiến, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng theo khoản 3 điều 360 Bộ luật hình sự năm 2015.
Các cơ quan chức năng đã xem xét xác định vi phạm khuyết điểm của ông Nguyễn Văn Hiến là rất nghiêm trọng.
Làm thiệt hại lớn đến tiền, tài sản của nhà nước và quân đội, để một số cán bộ đảng viên trong Quân chủng Hải quân bị khởi tố, điều tra và xử lý hình sự, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, quân đội và cá nhân ông Nguyễn Văn Hiến.